Công tác an sinh xã hội tiếp tục được chú trọng, nguồn lực tài nguyên được quản lý sử dụng hiệu quả hơn, bảo vệ môi trường, ứng phó biến đổi khí hậu được chú trọng.
Mặc dù phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức, nhưng nhờ sự nỗ lực và quyết tâm của cả hệ thống chính trị, dưới sự lãnh đạo của Đảng, quản lý của nhà nước, sự đoàn kết thống nhất của toàn dân, tình hình kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm đạt những kết quả tích cực là cơ bản. Kinh tế vĩ

công tác an sinh xã hội tiếp tục được chú trọng nguồn lực tài nguyên được chú trọng tình hình kinh tế xã hội sáu tháng đầu năm đạt những kết quả tích cực là cơ bản
Toàn cầu, ngoại giao vaccine đã và đang được Việt Nam triển khai quyết liệt trên nhiều cấp khác nhau, đặc biệt ở cấp cao.
Các cuộc điện đàm tiếp xúc của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ và Quốc hội với lãnh đạo nhiều quốc gia đều có một thông điệp chung.
Đó là mong muốn các quốc gia tạo thuận lợi để Việt Nam tiếp cận nguồn cung cũng như công nghệ sản xuất vaccine phòng COVID-19.
Với nhiều nỗ lực đàm phán, đến nay ngoài 105 triệu liều vaccine đã cam kết và ký hợp đồng, Việt Nam đang tiếp tục đàm phán để có được 70 triệu liều khác.
Như vậy, dự kiến đến đầu năm 2022, Việt Nam sẽ có tổng cộng 175 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Hiện Việt Nam đã nhận hơn 10,6 triệu liều vaccine phòng COVID-19, trong đó triển khai tiêm khoảng 4,3 triệu liều.
Mục tiêu chiến lược vắc xin là tiêm miễn phí hàng năm cho nhân dân để đạt được sự miễn nhiễm cộng đồng trên toàn quốc của chúng ta.
Để đạt được mục tiêu này, chúng ta phải thực hiện.
Được việc có đủ vaccine cho nhân dân từ nguồn nhập khẩu và tự sản xuất ở trong nước.
Và mọi người đều bình đẳng, công bằng trong tiếp cận vaccine.
Có vaccine rồi, chúng ta phải thực hiện tiêm chủng miễn phí cho nhân dân, đảm bảo kịp thời, an toàn và hiệu quả.
Tôi đã từng nghĩ và trao đổi với không ít bạn bè quốc tế.
Là khi chúng ta có những cái thành công bước đầu trong cái việc khống chế dịch bệnh.
Thì nó thể hiện một cái hệ thống chính trị vững mạnh.
Thể hiện một cái quyết tâm rất cao của các cái cấp lãnh đạo, các cái cơ quan có trách nhiệm đấy.
Dự kiến trong quý 3 và quý 4 năm 2021, Việt Nam sẽ nhận khoảng 91,5 triệu liều.
Có được những liều vaccine quý giá khi tình hình khan hiếm đang diễn ra trên toàn cầu là nỗ.
Của toàn hệ thống chính trị, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội, sự chung tay của người dân, doanh nghiệp.
Lòng tin của người dân, doanh nghiệp vào Đảng, nhà nước cũng như niềm tin vào vaccine sẽ giúp Việt Nam sớm thoát khỏi đại dịch.
Những kết quả thực tế cho thấy chiến lược ngoại giao vaccine đã mang lại hiệu quả bước đầu.
Tuy nhiên, lượng vaccine này chưa thể giúp cho chiến lược vaccine của Việt Nam về đích.
Bởi theo tính toán thì nước ta cần tới 150 triệu liều vaccine để tiêm cho 70% dân số.
Trong khi đó.
Nguồn cung vaccine hiện đang bị thiếu hụt nghiêm trọng trên phạm vi toàn cầu.
Điều này làm ảnh hưởng đến khả năng tiếp cận vaccine của Việt Nam.
Về lâu dài, giải pháp căn cơ quan trọng nhất đó là phải đẩy mạnh việc nghiên cứu phát triển vaccine trong nước.
Song song với đó, các kịch bản, các phương án tổ chức chiến dịch tiêm vaccine quy mô lớn nhất trong lịch sử cũng khẩn trương được triển khai.
Ngay từ khi dịch Covid 19 bùng phát.
Chính phủ đã có các chỉ đạo quyết liệt, linh hoạt, đẩy mạnh nghiên cứu.
Chuyển giao công nghệ và sản xuất vaccine phòng covid.
Mười chín trong nước. Thực hiện chỉ đạo đó, các doanh nghiệp, nhà khoa học đang nỗ lực ngày đêm để nghiên cứu phát triển vaccine phòng COVID-19 made in Việt Nam.
Để có sản phẩm trong nước nhanh nhất, sớm nhất.
Chính phủ cũng chỉ đạo cắt giảm tối đa các quy trình thủ tục cản trở việc nghiên cứu, chuyển giao, sản xuất vaccine.
Đến nay, cả nước có hai nhà sản xuất đang nghiên cứu phát triển vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó, vaccine Nanocovax đã được phê duyệt thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3.
Ngoài ra, sau nhiều lần đàm phán.
Công ty vaccine và sinh phẩm số 1 Vabiotech đã chính thức gia công đóng ống vaccine Sputnik V của Nga.
Với những nỗ lực của các nhà khoa học.
Việt Nam phấn đấu cuối năm 2021 hoặc chậm nhất đầu năm 2022.
Sẽ có một nhà máy sản xuất vaccine quy mô lớn đi vào hoạt động.
Hiện nay các cái nghiên cứu của giai đoạn 2 đã khẳng định là các cái đối tượng tham gia thử nghiệm đều an toàn.
Có tính sinh miễn dịch và có khả năng trung hòa.

Song song với nỗ lực đảm bảo nguồn vaccine.
Các kịch bản phương án tổ chức chiến dịch tiêm vaccine quy mô lớn nhất trong lịch sử.
Cũng khẩn trương được triển khai với sự tham gia của nhiều lực lượng như y tế, quân đội, công an và các bộ ngành.
Thực hiện nguyên tắc tiêm đến đâu an toàn đến đó.
Bộ Y tế cũng đã xây dựng quy trình và tập huấn cho các địa phương từ vấn đề bảo quản, phân phối, tổ chức tiêm.
Với hệ thống y tế phân cấp rất bài bản, mục tiêu của chiến dịch là đến hết quý 1 năm 2022.
Sẽ tiêm 150 triệu liều vaccine covid mười chín cho 70% dân số.
Bộ Y tế cũng đã thành lập hai cái tiểu ban.
Thứ nhất là cái tiểu ban về giám sát chất lượng vaccine.
Thì có.
Trách nhiệm là giám sát toàn bộ.
Cái quá trình mà chúng ta từ khâu tiếp nhận, bảo quản, vận chuyển vaccine ở các tuyến.
Và một cái tiểu ban thứ hai nữa đó là tiểu ban về an toàn tiêm chủng.
Tiểu ban này thì có cái trách nhiệm trong cái việc.
Giám sát, kiểm tra về cái việc sử dụng vaccine đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Để mọi người dân được tiếp cận vaccine bình đẳng, Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế và các địa phương.
Thực hiện nghiêm yêu cầu phân bổ vaccine theo nguyên tắc công bằng, công khai.
Minh bạch, linh hoạt, hiệu quả. Đặc biệt, chú trọng chỉ đạo thực hiện chiến dịch tiêm vaccine bảo đảm đúng đối tượng, kịp thời, an toàn.
Ưu tiên các đối tượng theo quy định của chính phủ, chấn chỉnh ngay và xử lý nghiêm các sai phạm nếu có trong quá trình phân bổ và tổ chức tiêm vaccine.
Việc phân bổ vaccine nó dựa trên một số các nguyên tắc rất cơ bản và theo cái chỉ đạo của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Vấn đề thứ nhất là ưu tiên cho những cái vùng có dịch, và trong cái vùng có dịch như vậy thì ưu tiên cho những khu vực mà có dịch nhiều nhất.
Vấn đề thứ hai là ưu tiên cho những cái địa bàn mà những cái địa phương mà có nhiều cái khu công nghiệp.
Những cái địa phương mà có cái đầu tàu phát triển kinh tế của đảm bảo vấn đề về tăng trưởng cũng như phát triển về mặt kinh tế.
Thế rồi ưu tiên cho những cái địa phương mà nơi giao lưu đi lại, những cái vùng biên giới và tất cả những cái địa phương mà có nhiều yếu tố nguy cơ.
Và dựa trên cái đó thì chúng ta đã phân bổ vaccine cho các địa phương đó.
Với lượng vaccine phòng covid mười chín có được và sự nỗ lực của chính phủ, các bộ, ban ngành.
Địa phương cùng sự đồng lòng ủng hộ của người dân cả nước, hy vọng dịch bệnh sẽ sớm được đẩy lùi.
Cập nhật tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước, đã có 1.450 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm tính đến ngày hôm nay là hơn 4,36 triệu liều.
Tối nay Việt Nam có thêm 3.227 ca mắc mới, trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn là nhiều nhất với 1.785 ca.
Như vậy là tính tổng cả ngày hôm nay, cả nước đã ghi nhận gần 6.200 ca mắc mới.
Trong chiều nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Đà Nẵng đã có buổi kiểm tra thực tế tiến độ xây dựng bệnh viện dã chiến.
Đặt tại khu ký túc xá phía Tây thuộc quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, địa bàn có nhiều khu công nghiệp, khu chế xuất đang hoạt động.
Bệnh viện giã chiến có quy mô từ 1.700 đến 2.000 giường, được lắp ráp theo 5 giai đoạn.
Khi vừa đưa vào vận hành sẽ đáp ứng kịp thời công tác thu dung điều trị cho các bệnh nhân COVID-19.
Nhất là trong bối cảnh các ca mắc tại thành phố liên tục gia tăng.
Ở thời điểm này thì Đà Nẵng đã hoàn thành việc lắp ráp 350 giường bệnh trong tổng số 1.750 giường bệnh.
Bệnh viện dã chiến khu ký túc xá phía Tây sau khi đi vào hoạt động sẽ điều trị cho các bệnh nhân mắc Covid-19 có biểu hiện nhẹ và vừa.
Đây cũng là cơ sở 2 trực thuộc Bệnh viện Đà Nẵng do Bệnh viện Đà Nẵng quản lý và vận hành.
Đến thời điểm hiện tại thì công tác lắp ráp đang được tiến hành một cách khẩn trương.
Bệnh viện dã chiến tại ký túc xá phía Tây thành phố có quy mô 1.700 giường điều trị.
Nhưng có thể thực kê từ 2.000 đến 2.200 giường.
Bệnh viện dã chiến tận dụng 5 block sẵn có.
Việc lắp ráp chia theo 5 giai đoạn, tùy vào số lượng bệnh nhân tiếp nhận mà có thể linh động lắp ráp thêm giường bệnh.
Sau 4 ngày, Đà Nẵng đã nhanh chóng hoàn thiện tất cả các quy trình của bệnh viện dã chiến.
Đáp ứng đầy đủ điều kiện theo quy định của Bộ Y tế.
Bệnh viện cũng đã chuẩn bị đầy đủ hết tất cả các trang thiết bị, nhu yếu phẩm, rồi thuốc.
Men, vật tư y tế, thậm chí là những trường hợp bệnh nhân cấp cứu điều trị bệnh nhân nặng, rất nặng.
Nguy kịch thì bệnh viện cũng.
Đây là tuy nhiên bệnh viện dã chiến nhưng mà cũng phải có đối phó với tất cả những tình huống có thể xảy ra.
Bệnh viện dã chiến được chia làm 3 vòng: vòng ngoài, vòng xét nghiệm, tiếp nhận và vòng điều trị bệnh nhân dương tính.
Từng vòng sở y tế sẽ huy động nguồn nhân lực phù hợp với từng nhiệm vụ.
Hiện tại ngoài 180 y bác sĩ của bệnh viện Đà Nẵng.
Bệnh viện dã chiến còn có sự tham gia của đội ngũ y bác sĩ của các bệnh viện tư nhân.
Bệnh viện bộ ngành đóng chân trên địa bàn thành phố.
Chúng ta cũng có liên tục các bệnh nhân được điều trị ở bệnh viện Phổi và Hòa Vang.
Thì chúng tôi đưa những cái ekip đó về bệnh viện phổi để các em thực hiện tham gia trực tiếp luôn.
Sau khi được tập huấn rồi tham gia trực tiếp.
Thì bây giờ gần như là cái việc mà huy động và sử dụng nguồn lực nó rất là thuận lợi.
Ngoài ra, để đảm bảo đủ yêu cầu.
bệnh viện giã chiến vận hành bệnh viện giã chiến
Trong chiều nay, Sở Y tế phối hợp với các ngành liên quan.
Tổ chức thẩm định về mặt chuyên môn, phòng cháy chữa cháy, điện nước, công nghệ thông tin.
Đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Công an thành phố đã lên phương án vẫn duy trì một chốt cố định trước đó.
Và bố trí thêm lực lượng trực chốt hỗ trợ vòng ngoài.
Dự kiến sáng ngày 23 tháng 7, bệnh viện dã chiến chính thức đi vào hoạt động.
Cơ quan an ninh điều tra Công an thành phố Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Và các quyết định khởi tố 4 bị can để điều tra về hành vi làm sai lệch kết quả bầu cử.
Quy định tại khoản 2 điều 161 Bộ luật Hình sự.
Bốn bị can gồm Nguyễn Xuân Hùng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Tráng Việt.
Nhiệm kỳ 2016-2021, Chủ tịch Ủy ban bầu cử xã Tráng Việt.
Và là ứng cử viên đại biểu Hội đồng Nhân dân xã Tráng Việt nhiệm kỳ 2021.
Nguyễn Hữu Hoàn, nguyên tổ trưởng tổ bầu cử số 4 xã Tráng Việt.
Nguyễn Hữu Đô, trung đội trưởng trung đội dân quân xã Tráng Việt.
Và Đỗ Văn Việt, tiểu đội trưởng tiểu đội dân quân cơ động xã Tráng Việt.
Quá trình điều tra, bước đầu cơ quan an ninh điều tra xác định.
Sáng ngày 23 tháng 5 năm 2021, trong khi đi kiểm tra công tác bầu cử tại tổ bầu cử số 4.
Do lo sợ không trúng cử, đối tượng Nguyễn Xuân Hùng đã bảo đối tượng Nguyễn Hữu Hoàn.
Lấy giúp một số phiếu bầu cử Hội đồng Nhân dân xã Tráng Việt.
Về nhà tự tay dùng bút gạch ba người, để lại bốn người có tên trên phiếu, trong đó có tên của mình.
Rồi nhờ Nguyễn Hữu Đô và Đỗ Văn Việt mang số phiếu này đến bỏ vào hòm phiếu.
Tại tổ bầu cử số 4, dẫn đến việc thừa 75 phiếu so với số phiếu phát ra.
Khi kiểm phiếu vào lúc kết thúc bầu cử.
Hiện Công an tp Hà Nội đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ án.
Để xử lý nghiêm các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên.
Phối hợp với các đơn vị liên quan đã liên tiếp triệt phá hai chuyên án.
Bắt giữ ba đối tượng, thu giữ một số lượng lớn ma túy.
Cụ thể vào trưa nay tại khu vực bản Co Hón, xã Xuân Lao, huyện Mường Ảng.
Lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Hờ A Dành, trú tại huyện Mường Ảng.
Có hành vi mua bán trái phép chân ma túy, thu giữ 4 bánh heroin.
Cùng ngày, tại khu vực bản Sa Lông, xã Sa Lông, huyện Mường Trà.
Lực lượng công an bắt quả tang hai đối tượng Lý A Đáp và Vừa A Mua.
Cùng chú tại huyện Mường Trà mua bán trái phép chân ma túy.
Khám xét người và phương tiện, thu giữ 34 túi ni lông màu xanh.
Bên trong có chứa 6.800 viên ma túy tổng hợp.
Khi bị phát hiện, các đối tượng chống trả hòng tẩu thoát.
Nhưng đã bị lực lượng chức năng bao vây, khống chế và bắt giữ.